Chiều ngày 4 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 5.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí một số nội dung.
Liên quan đến hành vi trục lợi chính sách trong các vụ án nóng gần đây như vụ FLC, Tân Hoàng Minh, Việt Á, vụ án Cục lãnh sự.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên về kết quả điều tra một số vụ án, vụ việc.
Vừa được bổ sung vào diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi như vụ FLC, Tân Hoàng Minh hay Việt Á.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định, tất cả các bị can trong những vụ án trên đều vi phạm pháp luật hiện hành.
Và chắc chắn họ sẽ bị xử lý bằng pháp luật.
Có cái đặc điểm ở những cái bị can trong vụ án này thì rất nhiều trong số họ là cán bộ, đảng viên và lãnh đạo.
Và cái việc các cái bị can này phạm tội là vì do lợi dụng chính sách để trục lợi, lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Và vi phạm các quy định về đấu thầu và đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Thì các cái bị can là cán bộ đảng viên thì trước tiên là họ sẽ bị xử lý theo các quy định của Đảng.
Sau đó thì họ sẽ bị xử lý theo các cái quy định của pháp luật.
Còn thì như bạn hỏi về cái.
Dòng tiền thì đúng là dòng tiền là một cái yếu tố rất quan trọng để cơ quan điều tra từ đó tìm ra cái bản chất của vụ việc.
Thì cái vụ việc trong các vụ án này thì trong một số vụ án ấy, thì khi mà khám xét thì có những bị can ở trong ngăn kéo của họ có đến cả hơn 10 tỷ đồng.
Ví dụ như thế, hoặc là khi mà ở các cái ví dụ như Việt Á chẳng hạn thì họ rất nhiều tiền.
Như các bạn đã biết là Phan Quốc Việt khai là.
Kiếm lãi khoảng 4.000 tỷ thì rõ ràng là cái kênh đấy là để các cái nhà điều tra tìm ra.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, theo sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lực lượng công an đang tập trung hết sức để điều tra các vụ án sớm có kết quả.
Chứng minh cho là cái trục lợi chính sách ấy, thì ví dụ như là theo các cái cán bộ điều tra thì ví dụ mỗi một cái chuyến bay.
Combo hay giải cứu đấy thì trừ các chi phí đi.
Thì có thể cái số số.
Tiền lợi nhuận ra đến vài tỷ đồng một chuyến bay.
Thế mà các đồng chí biết là có hàng gần 2.000 chuyến bay.
Hay là vụ FLC đấy, thì kết quả điều tra ban đầu thì xác định là từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 10 tháng 1 năm.
Thì Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế mượn chứng minh thư nhân dân của 26 cá nhân, lập 20 doanh nghiệp, mở 450 tài khoản.
Tại 41 công ty chứng khoán để thực hiện các hành vi thao túng giá cổ phiếu nhằm tạo ra cung cầu giả tạo với 6 cái mã chứng khoán họ FLC và thu lợi bất chính thì ước tính ban đầu là 975 tỷ đồng, gây thiệt hại rất lớn, đặc biệt lớn cho các nhà đầu tư.
Thì hiện nay là cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận 557 đơn của các nhà đầu tư tố cáo cái hành vi thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết và đồng phạm.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, vụ Việt Á cũng là lợi dụng chính sách của Đảng, Chính phủ về sản xuất các chế phẩm y tế để cứu người bệnh, ngăn chặn dịch bệnh, hay chính sách về các chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam ở nước ngoài đều bị các cán bộ lợi dụng để trục lợi.
Một tụ điểm phức tạp về mua bán trái phép chất ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam triệt phá, bắt một đối tượng và thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam đã bắt đối tượng Vũ Xuân Trường, sinh năm 1983, trú tại thị xã Duy Tiên, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy tại nhà ở của đối tượng.
Tại hiện trường và qua khám xét, cơ quan công an thu giữ gần 1.800 viên ma túy tổng hợp, 9 túi ma túy tổng hợp dạng đá và ketamin, hơn 50 triệu đồng, một xe máy, một điện thoại và nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh khai thác, bước đầu Trường khai nhận mua số ma túy trên của một người không quen biết ở Hà Nội về để sử dụng và bán kiếm lời.
Trường đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của Trường khi bán ma túy thường khóa chặt cửa nhà, chỉ bán qua khe cửa để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Cư Kuin vừa phát hiện nhổ bỏ thu giữ hơn 340 cây cần sa trồng trái phép trong rẫy cà phê của một hộ dân.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, kinh tế, công an huyện Cư Quỳnh phối hợp với công an xã Gia Ninh.
Phát hiện tại khu vực dãy cà phê của gia đình bà Nguyễn Thị Nhàn ở thôn 6 xã Ea Ninh có trồng số lượng rất lớn cây cần sa.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và nhổ bỏ toàn bộ số cây cần sa trên.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 342 cây cần sa cao từ 2 cm đến 1,2 m.
Bước đầu, bà Nhàn khai nhận đã trồng số cây cần sa này từ tháng 2 của năm nay.
Mục đích trồng là để cho gà ăn nhằm phòng tránh dịch bệnh.
Với phương thức thủ đoạn làm quen, kết bạn qua mạng xã hội Facebook.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nạn nhân ở huyện An Lão, tỉnh Bình Định, số tiền 500 triệu đồng.
Công an tỉnh Bình Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn trình báo, vào đầu tháng 5 vừa qua, một người phụ nữ kết bạn với tài khoản Facebook cá nhân.
Sau thời gian làm quen, người này.
Nói hiện đang sinh sống ở nước ngoài, cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi tiền nhờ nạn nhân mua đất.
Đến ngày mười tháng 5, người phụ nữ nhận được điện thoại của một người tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam.
Thông báo có gói hàng gửi từ nước ngoài về và yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Sau khi chuyển 136 triệu đồng, người phụ nữ tiếp tục nhận được điện thoại yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền là 500 triệu đồng.
Đối tượng Trương Quang Anh Đức, trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố.
Đã đến cơ quan công an đầu thú. Thông tin do công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết vào sáng nay.
Trước đó, thông qua các phương tiện thông tin đại chúng, Công an quận Ninh Kiều tiếp nhận nguồn tin tố giác tội phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Đức. Theo phản ánh, có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu cho đến 60 triệu đồng do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương nên ra thông báo truy tìm.
Đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, Công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Công an quận Ninh Kiều thông báo những ai là nạn nhân của đối tượng Trương Quang Anh Đức xin liên hệ với công an quận Ninh Kiều, số 188/1 Nguyễn Văn Cừ.
Phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Khi đi mang theo tất cả hồ sơ vay nếu có, căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân đã đăng ký hồ sơ vay và liên hệ với đồng chí Nguyễn Thế Anh.
Số điện thoại 0909 288 444 và Dương Hoàng Thiện 0907 688 639, cán bộ công an quận Ninh Kiều để tiếp nhận.
Vào khoảng 23 h 30 phút đêm qua, tại cảng Phú Quý, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý, Bộ đội biên phòng Bình Thuận đã tổ chức tiếp nhận.
Hỗ trợ di chuyển ngư dân Phạm Ngọc Trường ở tỉnh Phú Yên bị nạn trên biển lên đảo Phú Quý để cấp cứu điều trị.
Vào khoảng 15 h 50 phút cùng ngày, tàu cá có 8 lao động do ngư dân Hồ Thanh Cầm làm thuyền trưởng kiêm chủ phương tiện.
Khi đang khai thác đánh bắt hải sản cách đảo Phú Quý về hướng đông nam khoảng 50 hải lý thì ngư dân Phạm Ngọc Trưởng bị bất tỉnh.
Thuyền trưởng Cẩm đã liên hệ với Bộ đội Biên phòng Phú Yên để được hỗ trợ cấp cứu ngư dân bị nạn.
Tiếp nhận thông tin từ Bộ đội Biên phòng Phú Yên, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Phú Quý đã liên lạc với thuyền trưởng tàu cá.
Và hướng dẫn tàu cá di chuyển để đưa ngư dân bị nạn vào đảo cấp cứu, điều trị.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Đông Anh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, do mâu thuẫn, nghi can 17 tuổi dùng dao đâm chết bạn gái, người có quan hệ tình cảm với mình.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp Hồ Chí Minh lập hồ sơ lấy lời khai Nguyễn Huỳnh Ý là nghi can vụ án mạng xảy ra vào rạng sáng ngày 4 tháng 6.
Nạn nhân là cô gái 16 tuổi. Án mạng xảy ra tại một hẻm.
Tài liệu khác. Vào rừng sâu hái lan rừng rồi bị lạc gần 2 ngày đêm. Nhận được tin báo, Ủy ban Nhân dân xã Ninh Phú, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương triển khai các lực lượng để tìm kiếm, bao gồm có công an, dân quân tự vệ, bộ đội biên phòng và một số người dân. Sau gần 3 giờ đồng hồ, vượt qua hơn 5 cây số đường rừng thì lực lượng tìm kiếm đã may mắn tìm thấy và đưa các nạn nhân về nhà an toàn. 9 giờ sáng ngày 29 tháng 5, Công an xã Ninh Phú, thị xã Ninh Hòa nhận tin báo hai cha con ông Nguyễn Thành Mỹ và Nguyễn Thành Tâm, chú phường Ninh Hiệp, bị lạc trong khu rừng Hòn Hèo.
Người nhà cho biết hai cha con ông Mỹ đi rừng hái lan từ sáng sớm ngày 28 tháng 5 đến 17 giờ cùng ngày.
Ông Mỹ có điện về nhà nói hai cha con bị lạc, mất phương hướng và kể từ đó gia đình không nhận được tin tức gì dù cũng đã tổ chức đi tìm kiếm.
Đây là cái vụ việc rất nghiêm trọng, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Thì tôi có tham mưu cho đồng chí chủ tịch ủy ban xã thì để mà triển khai, tổ chức triển khai các cái lực lượng gồm có lực lượng dân quân, tự vệ quân sự, rồi các cái ban ngành đoàn thể của xã để mà hỗ trợ lực lượng.
Rừng Hòn Hèo có 10 đỉnh núi cao với diện tích gần.
Vừa có rừng trồng.
Trong đó chủ yếu là rừng tự nhiên.
Khoảng gần 10 giờ, hai tổ tìm kiếm bắt đầu đi vào rừng sâu.
Để tránh những trận mưa vào buổi chiều, các thành viên lực lượng tìm kiếm quyết tâm bằng mọi cách sớm tìm cho ra nạn nhân.
Vượt qua hơn 5 km đường rừng với nhiều địa hình hiểm trở, đến gần 12 giờ trưa, thông qua tiếng hú hồi đáp lại, tổ tìm kiếm đã xác định được khu vực các nạn nhân đang bị lạc và đưa hai nạn nhân về nhà an toàn.

Dễ bị tai nạn, thương tích. Gần 3 giờ đồng hồ, vượt qua nhiều những khu rừng rậm rạp, những con dốc cao dựng đứng, con suối sâu chảy xiết, cùng với quyết tâm bảo vệ tính mạng cho người dân.
Các thành viên trong tổ tìm kiếm của xã Ninh Phú đã tìm thấy và đưa hai nạn nhân bị lạc nhiều ngày trong rừng Hòn Hèo trở về nhà an toàn.
Vụ việc cũng cho thấy một bài học, mỗi người trong chúng ta phải luôn có ý thức bảo vệ rừng.
Tuyệt đối không vào rừng khi mà mình không có hiểu biết nhiều về rừng và không có.
Kỹ năng cũng như kinh nghiệm đi rừng. Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông vừa phối hợp triệt phá băng nhóm chuyên khai thác cát trái phép với số lượng lớn tại khu vực Cồn Ngựa, vùng biển Cần Giờ, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Đường dây này do Trương Văn Trinh, trú tại Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cầm đầu.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ bắt quả tang 15 xà lan.
Thuyền viên, trong đó có 12 xà lan lắp thiết bị bơm hút đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép với gần 7.500 mét khối cát.
Tiến hành mở rộng các đơn vị kiểm tra bãi tập kết tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã phát hiện hơn 3.300 mét khối cát do các đối tượng khai thác cát lậu bán được tập kết ở đây.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định các đối tượng đã tổ chức khai thác, mua bán cát trái phép với số lượng hơn 53.000 mét khối cát, tương đương với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Liên quan đến ổ nhóm do Trương Văn Trinh cầm đầu, lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra làm rõ đối với một số đối tượng khác có liên quan, gồm Trương Văn Thắng, Vũ Ngọc Đại.
Các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 đến ngày năm tháng 5 đã khai thác ghi trong sổ sách khoảng 75 chuyến với khối lượng trên 72.000 mét khối cát.
Hiện Thủy đoàn 2, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra mở rộng vụ án.
Xe ô tô.
Tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ trên khu vực biên giới huyện Tịnh Biên vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp bắt quả tang.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 6, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Khi đến khu vực thị trấn Tịnh Biên, tổ công tác phát hiện bắt quả tang 3 xe ô tô tải vận chuyển khoảng 34 tấn hàng hóa là hóa chất, bọc ni lông, chai, muỗng và nắp nhựa.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Cũng tại khu vực trên, trong sáng cùng ngày, tổ công tác phát hiện bắt quả tang một xe tải đang vận chuyển 300 thùng củ gừng.
Trọng lượng khoảng 3 tấn, có nguồn gốc xuất xứ nước ngoài nhưng không có tem nhãn phụ kèm theo.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ các phương tiện cùng tăng vật và bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra xử lý.
nam thanh niên điều khiển xe máy
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông thẳng vào hông xe tải đang lùi từ đường vào nhà, khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 4 tháng 6 trên đường DT 741 đoạn qua xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 21 h 30 phút tối ngày 4 tháng 6, anh Hoàng Khánh Hòa điều khiển xe máy đến đoạn thuộc xã Tân Lập.
Nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao tông thẳng vào hông xe tải do Trịnh Hùng Cường điều khiển.
Đang lùi từ ngoài đường.
Bên phải xe máy vào nhà.
Cú tông mạnh khiến nam thanh niên và xe máy bị văng rội ngược trở lại.
Nam thanh niên tử vong tại chỗ, hai phương tiện hư hỏng nặng.